Mở rộng điều tra vụ án vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Công ty Cổ phần Cao su Đắk Lắk.
Cơ quan điều tra tiếp tục khởi tố thêm hai bị can là Bùi Quang Ninh, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cao su Đắk Lắk và Huỳnh Văn Toàn, nguyên trưởng phòng kinh doanh xuất nhập khẩu công ty.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng đã phê chuẩn khởi tố vụ án để điều tra sai phạm có liên quan tới hợp đồng cung ứng giống cây cao su nhập khẩu Malaysia.
Gây thiệt hại gần 1,4 tỷ đồng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Đắk Lắk, nay là công ty cổ phần cao su Đắk Lắk.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Văn Đức Lư, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Cao su Đắk Lắk để điều tra về tội danh trên.
Cuối tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục khởi tố bắt tạm giam ông Võ Tiến Hùng.
Cựu Phó phòng Kỹ thuật Kế hoạch Đầu tư Công ty Cổ phần Cao su Đắk Lắk.